Xin kính chào quý vị và các bạn.
Thời tiết tại các tỉnh thành Đông Bắc Bộ trong 1 đến 2 ngày tới hầu như ít có sự biến động.
Chiều tối có mưa vài nơi, ban ngày trời nắng nhiều, với nhiệt độ giao động từ 21 đến 32 độ.
Sự chuyển biến về thời tiết sẽ bắt đầu xuất hiện từ khoảng đêm ngày năm tháng
Khi chịu ảnh hưởng của không khí lạnh thì mưa rông trên khu vực sẽ tăng mạnh, cùng nền nhiệt có xu hướng giảm.
Tương tự tại các tỉnh thành phía Tây Bắc Bộ trong 2 ngày tới cũng chỉ có mưa vài nơi lúc chiều tối.
Ban ngày trời nắng với mức nhiệt trưa chiều giao động ở trong ngưỡng 30 ba mươi ba độ.
Và sau đó cũng từ ngày mùng 6 khi chịu tác động của không khí lạnh, mưa rông trên khu vực cũng tăng lên cùng nền nhiệt giảm đôi chút.
Lui xuống Trung Bộ, những ngày tới các hình thế gây mưa rông đồng loạt suy yếu nên mưa sẽ có xu hướng giảm dần về diện và lượng.
Tuy nhiên, các khu vực từ Quảng Bình đến Thừa Thiên Huế vẫn có thể xuất hiện rải rác về chiều tối.
Nhiệt độ trưa chiều quay trở lại ở ngưỡng 30 ba mươi ba độ.
Khoảng từ chiều tối ngày 6 tháng 11, khu vực Bắc Trung Bộ cũng có mưa rào và dông rải rác, cùng nền nhiệt giảm nhẹ.
Khu vực các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Thuận trong 2 ngày tới cũng có mưa ở diện rải rác ở phần từ Đà Nẵng đến Phú Yên.
Sau đó từ khoảng ngày mùng 7, khi không khí lạnh tác động đến khu vực thì mưa rông cũng sẽ tăng lên cùng nền nhiệt giảm nhẹ.
Nền nhiệt trên khu vực chưa có nhiều biến động, ngày đêm trong khoảng 24 ba mươi ba độ.
Đến với khu vực Tây Nguyên.
Một đến hai ngày tới có xu hướng mưa giảm, ngày nắng với nhiệt độ trưa chiều ở trong khoảng 29 đến 32 độ.
Từ khoảng chiều tối ngày mùng 6, mưa rông trên khu vực sẽ tăng lên do nhiễu động gió đông từ biển thổi vào.
Cùng với đó nền nhiệt sẽ giảm nhẹ.
Tại các tỉnh thành Nam Bộ, trong 2 ngày tới mưa rải rác, chủ yếu tập trung tại các tỉnh miền Tây.
Ban ngày hầu như ít mưa, ngày nắng với nhiệt độ từ 23 đến 34 độ.
Sau đó từ chiều tối ngày mùng 6, do nhiễu động gió đông từ.
Biển tác động nên mưa rông được dự báo sẽ gia tăng trở lại cùng nền nhiệt giảm nhẹ.